Chiều ngày 3 tháng 5 tại thành phố Ninh Bình, Thường trực Tỉnh ủy tổ chức tiếp xúc đối thoại với cán bộ, hội viên nông dân trong tỉnh.
Đồng chí Nguyễn Thị Thanh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy cùng Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình.
Và gần 200 đại biểu đại diện cho hàng chục nghìn hội viên nông dân trong tỉnh tham dự.
Tại buổi tiếp xúc đã có 54 ý kiến của hội viên nông dân và doanh nghiệp phục vụ trong các lĩnh vực cung ứng vật tư cho nông nghiệp.
Đơn vị chế biến nông sản, kinh doanh nông sản tại chỗ cho nông dân.
Những ý kiến của hội viên nông dân tập trung vào các lĩnh vực bao tiêu sản phẩm, sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Tình trạng phân bón kém chất lượng tràn lan trên thị trường.